Vào chiều ngày 15 tháng 4, Bộ trưởng Tô Lâm đã tiếp đại sứ Tây Ban Nha tại Việt Nam.
Carmen Cano de la Sala đến chào nhân bắt đầu nhiệm kỳ công tác.
Chúc mừng Đại sứ Carmen Cano de la Sala nhận nhiệm vụ công tác tại Việt Nam.
Đúng vào thời điểm hai nước kỷ niệm 15 năm thiết lập khuôn khổ đối tác chiến lược.
hướng tới tương lai hai nghìn chín hai nghìn hai mươi bốn
Bộ trưởng Tô Lâm chúc đại sứ có một nhiệm kỳ thành công.
Thực hiện tốt nhiệm vụ được giao, góp phần thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Tây Ban Nha nói chung.
Cũng như giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Tây Ban Nha nói riêng.
Thời gian qua, quan hệ giữa hai nước Việt Nam Tây Ban Nha.
Đã có bước phát triển tích cực, toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Cùng với đó, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Tây Ban Nha.
Đặt nhiều kết quả trên các lĩnh vực hợp tác như phòng chống các loại tội phạm.
Hai bên đã ký kết nhiều văn bản pháp lý như hiệp định về dẫn độ.
Hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù, v v.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tăng cường hợp tác.
Trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Các vấn đề an ninh phi truyền thống, phòng chống rửa tiền.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực an ninh mạng, an ninh hàng không.
Bảo vệ dữ liệu cá nhân, chia sẻ thông tin và kinh nghiệm.
Trong công tác phòng chống khủng bố, quản lý khủng hoảng đám đông.
Đàm phán thống nhất để tiến tới ký kết thỏa thuận giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Tây Ban Nha về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đẩy mạnh hợp tác trao đổi thông tin trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Hỗ trợ đào tạo, nâng cao năng lực cho lực lượng chuyên trách của Công an Việt Nam.
Về phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy.
Tội phạm tổ chức đưa người di cư và nhập cư trái phép.
Tội phạm lạm dụng trẻ em, phòng chống khủng bố.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc cũng như ngôn ngữ Tây Ban Nha.
Đại sứ Carmen Cano de la Sala trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Nhất trí với những ý kiến của Bộ trưởng Tô Lâm và khẳng định trên cương vị công tác mới.
Sẽ nỗ lực hết sức đóng góp vào sự phát triển của quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Tây Ban Nha và Việt Nam nói chung, giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Tây Ban Nha và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.